Tại Hà Nội, Văn phòng Trung ương Đảng đã tổ chức kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống Văn phòng Trung ương Đảng và Văn phòng cấp ủy.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng tham dự chương trình.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên nhấn mạnh nhiệm vụ trong thời gian tới phải nâng cao trách nhiệm, bản lĩnh, năng lực, sức chiến đấu để đáp ứng đòi hỏi của nhân dân.
Hoàn thành các nhiệm vụ tham mưu phục vụ các cơ quan lãnh đạo của Đảng trong giai đoạn cách mạng mới.
Tại buổi lễ kỷ niệm, các đồng chí lãnh đạo Đảng, nguyên lãnh đạo Đảng và Văn phòng Trung ương Đảng, cán bộ công chức viên chức, người lao động Văn phòng Trung ương.
Đã tham gia ủng hộ đồng bào miền Trung khắc phục khó khăn do thiên tai lũ lụt.